Hơn 160 hectare dứa của người dân xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị thối quả, táp lá.
Đã có doanh nghiệp đứng ra nhận thu mua toàn bộ.
Tuy nhiên, sau hơn một ngày thì vào ngày 21 tháng 3, doanh nghiệp đã bất ngờ dừng thu mua.
Theo thống kê, sau hơn một ngày thu mua, công ty xuất nhập khẩu Kim Sơn đã mua được 39 tấn dứa hỏng.
Của người dân tại 6 thôn gồm Na Pao, Thủ Lùng, Nam Mạ 1, Nam Mạ 2, km 15 và Đồi Danh.
Tuy nhiên, trong ngày 21 tháng 3, công ty này đã thông báo tạm dừng thu mua dứa hỏng.
Với lý do kho chứa đã đầy và chưa rõ bao giờ tiếp tục thu mua.
Vì lý do kho bãi, hiện nay thì cái không lường trước được là cái sản lượng cái dứa hư hỏng nó lớn đến như vậy.
Thế nên là cái việc chuẩn bị kho bãi để chứa thì nó có hạn.
Do vậy các đồng chí thông tin là vì cái lý do vậy nên là tạm thời dừng thu mua.
Hiện nay tại xã Bản Lầu vẫn tồn đọng khoảng 300 tấn dứa hỏng nữa.
Mà người dân chưa biết xử lý ra sao.
Còn công ty xuất nhập khẩu Kim Sơn thì không biết bao giờ thu mua tiếp.
Một số hộ dân đã bán được dứa hỏng thì cũng không vui bởi sản lượng quá thấp.
Quả dứa bị thối lõm nhẹ hơn rất nhiều.
một số hộ dân đã bán được dứa hỏng thì cũng không vui bởi sản lượng quá thấp

Trước tình hình trên, tỉnh Lào Cai đã thành lập đoàn công tác trực tiếp xuống kiểm tra.
Trao đổi với người dân và nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh, đơn vị bị nghi xả thải gây hiện tượng dứa hỏng hàng loạt.
Để nhanh chóng tìm nguyên nhân và giải pháp tháo gỡ, hỗ trợ người dân yên tâm sản xuất.